Thưa quý vị, để đối mặt với những khó khăn trong bối cảnh nền kinh tế hội nhập như hiện nay.
Nền nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là hướng đi mở ra nhiều cơ hội, là một giải pháp.
Cho các nông dân Việt Nam vượt qua những khó khăn và thách thức từ môi trường và thị trường.
Bằng phương pháp ứng dụng GIS và nông nghiệp đã tạo hướng đi mới, cho phép người nông dân.
Phân tích dữ liệu môi trường, theo dõi tình trạng các loại đất và các yếu tố khác.
Giúp cho quá trình sản xuất nông nghiệp được diễn ra thuận lợi và đạt được hiệu quả cao hơn.
Câu chuyện về ứng dụng công nghệ GIS trong sản xuất nông nghiệp sẽ được chia sẻ.
Ở phần sau của chương trình. Còn bây giờ chúng tôi xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Hàng trăm trang web cơ quan nhà nước bị tin tặc tấn công kiểu mới.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, Cục An toàn.
bộ thông tin bộ thông tin bộ thông tin bộ thông tin bộ thông tin bộ thông tin
Hiện nay có nhiều website cơ quan nhà nước bị tin tặc tấn công kiểu mới để lợi dụng đăng tải số lượng lớn tệp tin.
Có nội dung độc hại, biến thành các trang quảng cáo cho những trang web cờ bạc, cá độ bóng đá, lô đề, đánh bài ăn tiền.
Một số website của cơ quan nhà nước với đuôi gov.vn bị chèn các link quảng cáo được gọi là backlink.
Có nghĩa là những kẻ xấu lợi dụng lỗ hổng của các website này để đưa vào các đường link quảng cáo dẫn tới web đen.
Các đường link này không được nhìn thấy bằng mắt thường.
Nhưng lại được các hệ thống, công cụ như Google đưa vào dữ liệu tìm kiếm.
Điều này sẽ trở nên nguy hiểm và nghiêm trọng nếu bị các đối tượng lợi dụng để đăng tải.
Phát tán những nội dung xấu độc, xuyên tạc về chủ quyền, chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Vì sao doanh nghiệp ở Việt Nam liên tiếp bị mã hóa dữ liệu?
Thời gian gần đây, một số hệ thống thông tin của cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp tại Việt Nam.
Bị sự cố tấn công mã hóa dữ liệu tống tiền ransomware.
Sự cố mã hóa dữ liệu của Tổng Công ty Dầu Việt Nam và Công ty Chứng khoán VN Direct.
Trong thời gian gần đây đã kéo theo nhiều hệ lụy gây ảnh hưởng đến tình hình kinh tế thị trường.
Lý giải về nguyên nhân, theo các chuyên gia, mã độc đã được các nhóm tin tặc cài cắm và ẩn mình.
Trong hệ thống của các doanh nghiệp một thời gian dài và chờ thời cơ thích hợp để mã hóa dữ liệu nhằm tống tiền.
Tin tặc lựa chọn con mồi là các tổ chức, doanh nghiệp.
có tiềm lực tài chính tốt, sau đó sử dụng phương thức cơ bản như email lừa đảo, dẫn dụ cài mã độc.
Khai thác lỗ hổng phần mềm hoặc mua dữ liệu đăng nhập trên chợ đen.
Sau khi vào được bên trong, tin tặc tiến hành thăm dò, thu thập dữ liệu để lập bản đồ kiến trúc mạng.
Hiểu các biện pháp bảo mật của mạng và xác định mục tiêu có giá trị cao.
Việc ứng dụng hệ thống thông tin địa lý GIS hiện nay đang trở thành xu thế mới của hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Cùng với công nghệ viễn thám AS, định vị GPS và hệ thống IoT, phát triển hệ thống thông tin địa lý GIS như một giải pháp.
Tích hợp giải quyết nhiều trở ngại về vấn đề tài chính, nguồn nhân lực hạn chế.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng đầu ra đầu vào của hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Từng chỉ là một công cụ dành cho các nhà quy hoạch, kiến trúc sư và kỹ sư cơ sở hạ.
Tầng, GIS hiện đang phổ biến hơn bao giờ hết đối với nhiều chủ sản xuất và hộ nông dân.
Các nhà sản xuất nông nghiệp với các hoạt động canh tác lớn dựa vào công nghiệp GIS để trồng trọt.
Thu hoạch và tưới tiêu cho cây trồng.
Ứng dụng GIS đã trở thành một công cụ quan trọng để quản lý và tối ưu hóa hoạt động sản xuất.
Ứng dụng GIS thì thực tế ở Việt Nam ta thì cũng đã làm từ rất là lâu rồi.
Từ những năm mấy chục năm, từ mấy chục năm trước.
Thì chúng ta cũng đã sử dụng.

Thì GIS là một cái công cụ để phân tích xử lý dữ liệu.
Khi chúng ta có một cái cơ sở dữ liệu đầu vào.
Thì chúng ta sử dụng GIS để phân tích và đưa ra hỗ trợ, đưa ra quyết định.
Thì đây là một cái xu hướng tất yếu của thế giới cũng như là của Việt Nam.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực nông nghiệp cũng như là trong cái lĩnh vực quản lý tài nguyên môi trường của chúng tôi.
Hiện nay, hoạt động nghiên cứu sâu rộng về GIS.
đang được triển khai phù hợp với các nội dung của các nhà sản xuất
Với nhu cầu thực tiễn và sự phát triển của nền nông nghiệp 4.
Việc này đặt nền móng cho sự phát triển và phổ cập công nghệ GIS.
ở mọi lĩnh vực trong đời sống thực tiễn.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Thị Giang.
Việc tổng hợp dữ liệu là một trong những cái thế mạnh của công nghệ GIS.
Vậy thì để tạo nên một cái môi trường có đầy đủ thông tin dữ liệu.
Một cách chính xác nhất và hiệu quả nhất.
Thì chúng ta cần phải thực hiện những cái thao tác như thế nào?
Thế thì GIS nó là một cái công cụ máy tính.
Nó có khả năng giao diện với rất rộng các cái thiết bị khác.
Thế thì GIS nó có rất là nhiều các chức năng.
Trong đó có một cái chức năng đó là thu thập dữ liệu từ nhiều nguồn khác nhau.
Sau khi mà mình lấy dữ liệu từ ảnh viễn thám này.
Rồi từ GPS này, từ tất cả những cái thiết bị hỗ trợ ấy.
Để thu thập toàn bộ dữ liệu bên ngoài.
Rồi đo đạc, rồi là từ những cái bản đồ giấy có sẵn.
Thì sau đó thì chúng ta sẽ đưa nó vào trong máy tính.
Thế thì tùy thuộc từng cái.
Loại dữ liệu nó là cái gì.
Thì mình sẽ có một cái phương pháp chuẩn hóa.
Để đưa cái dữ liệu vào trong phần mềm của máy tính.
Ví dụ như là ở đây chúng tôi có dữ liệu độ cao này.
Ví dụ lấy từ ảnh viễn thám chẳng hạn.
Hoặc là lấy từ bản đồ địa hình.
Chuẩn hóa để đưa vào trong đây là bản đồ về độ cao chẳng hạn.
Rồi bản đồ dạng đường.
Ví dụ như là bản đồ toàn bộ hệ thống sông suối ao hồ.
Của cái khu vực này.
Thì nó sẽ ở cái dạng đường và dữ liệu dạng điểm.
Thì đây là sử dụng GPS.
Để chúng tôi lấy toàn bộ dữ liệu về vị trí điểm của các đối tượng.
Thì sau khi mà chúng tôi đã có tất cả các lớp GIS.
Có thể overlay, chồng xếp tất cả các cái đối tượng đó.
Để tổng hợp tất cả các dữ liệu đó.
Phân tích dữ liệu, phân tích không gian.
Để đưa ra được một cái thông tin hữu ích cho một cái dự án nào đó. Đó.
Thế thì ví dụ như trong bài này chẳng hạn.
Muốn tìm một cái vùng đất thích hợp cho một cây trồng nào đó.
Thì đầu tiên mình phải tìm được.
Các yêu cầu sinh trưởng phát triển của cây trồng.
Thế thì mình phải tích hợp tất cả những cái yếu tố đó.
Thành những cái lớp bản đồ đưa vào trong máy tính.
Ví dụ như bây giờ tìm vùng đất thích hợp trồng cây cam chẳng hạn.
Thì phải biết là cây căn thích hợp với đất gì.
Và mình phải lấy từ bản đồ đất.
Đấy, bản đồ đất thì ở các địa phương.
Thì người ta đều có bản đồ thổ nhưỡng.
Đó, thế sau đó thì mình sẽ.
Vùng nào mà chưa có thì mình lại làm bằng cách là.
Xây dựng bản đồ đất cho họ.
Sau đó thì bản đồ mưa thì lấy từ dữ liệu mưa.
Bản đồ hiện trạng sử dụng đất thì mình lấy từ ảnh viễn thám.
Hoặc là lấy từ bản đồ có sẵn.
Hoặc là bản đồ địa hình để biết được độ cao.
Và khi mà tích hợp tất cả những cái yêu cầu sinh trưởng phát triển cây trồng.
Trên rất nhiều yếu tố như thế.
Thì mỗi một yếu tố như thế người ta gọi là một cái bản đồ đơn tính.
Và GIS là một cái công cụ giúp cho chúng ta có thể tổng hợp.
Tất cả những cái đơn tính đó để trở thành một cái bản đồ tổng hợp.
Và đưa ra một cái bản đồ cuối cùng.
Bản đồ tổng hợp tất cả những cái đó.
Thì nhìn lên đó chúng ta biết là vùng nào là vùng thích hợp với trồng cam. Đó.
Thì đó là một cái quá trình mà chúng ta có thể đưa từ dữ liệu vào.
Xong rồi phân tích dữ liệu và trồng xếp.
Để đưa ra được cái bản đồ thông tin cuối cùng.
Để xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu.
Hoạt động đo lường thực tiễn là không thể thiếu.
Những con số từ các thiết bị đo đạc này sẽ được thống kê.
Tích hợp và đẩy lên không gian dữ liệu chung của GIS.
Bộ dữ liệu GIS được tạo.
Lập để phục vụ cho việc lập sơ đồ mô phỏng.
Và dự đoán về khu vực đất thích hợp để canh tác.
Theo dõi quá trình sinh trưởng của cây trồng.
Đây cũng chính là những yếu tố quan trọng.
Để phát triển hệ sinh thái nông nghiệp tiên tiến và hiện đại.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Thị Giang.
Được biết là ứng dụng công nghệ GIS thì đã được ra đời và phát triển từ lâu.
Vậy thì lợi ích của GIS mang lại đối với đời sống thực tiễn là như thế nào ạ?
Khi mà sử dụng GIS thì nó là một cái nền tảng trong chuyển đổi số.
Tức là nó sẽ giúp cho chúng ta tiết kiệm được rất là nhiều thời gian, công sức và tiền của.
Trong cái quá trình mà từ dữ liệu đầu vào cho đến theo dõi quá trình sản xuất.
Cũng như là dự báo về đầu ra.
Thế thì trong GIS thì nó có một cái khác biệt.
Đó là trước đây thì để mà đo được một cái mảnh ruộng như thế này nhá.
Thì chúng ta phải mang máy móc ra để đo.
Thế nhưng mà bây giờ thì có công nghệ số.
Thì chúng ta chỉ cần dùng các vệ tinh ở trên bầu trời.
Rồi dùng GPS, sau đó chúng ta đưa vào trong các cái thiết bị di động như thế này.
Ngay cái vị trí này.
Chúng ta có thể là xem xét xem là hiện nay các cái thông tin ở đây.
Nó có chính xác hay không, đất đai như thế nào, tưới tiêu ra làm sao.
Và có cần điều chỉnh gì hay không.
Hay là hiện tại thì có những cái tác động gì về mặt môi trường.
Hay là về những cái để cho cái quá trình sản xuất của mình nó bị ảnh hưởng ấy.
Thì lúc đó những nhà quản lý cũng như là các người nông dân.
Có thể điều chỉnh kịp thời trong cái quá trình sản xuất của mình.
Để không gây những thiệt hại trong cái vụ thu hoạch.
Cái thứ hai mà lợi ích của GIS đó là trong quá trình sản xuất.
Thì người nông dân rất là đau đáu với cái chuyện dịch bệnh.
Thế thì GIS nó sẽ giúp cho chúng ta có thể kiểm tra được.
Kiểm soát được toàn bộ các cái nguồn lây bệnh.
Và từ đó thì chúng ta có thể biết được là cái lan truyền của nó như thế nào.
Nguồn gốc ra làm sao và từ đó thì có thể là trừ khử được triệt để.
Triệt để các cái nguồn gốc gây bệnh.
Và cái điểm thứ ba đó là GIS có thể giúp chúng ta là dự báo được.
Cái năng suất và sản lượng của cái vụ mùa đó.
Và cho người nông dân biết rằng là cái vụ mùa của đấy của họ.
Thành công đến mức độ nào. Đó.
Và một cái nữa đó là nó kết hợp được với rất nhiều thứ như là điện toán đám mây này.
Hay là Big Data này, hay là IoT để tạo ra một cái nền nông nghiệp thông minh.
Tức là tưới tự động này, rồi dùng phun thuốc bằng máy bay không người lái này.
Đấy, rồi tất cả những cái công nghệ mà internet vạn vật ấy.
Cùng với GIS sẽ giúp cho đưa toàn bộ cái nền nông nghiệp của chúng ta.
Trở thành một cái nền nông nghiệp hiệu quả và thông minh.
Mục tiêu phát triển đồng bộ một cách sâu rộng trong lĩnh vực nông nghiệp.
Vẫn là câu chuyện đường dài bởi vấn đề chuyển giao công nghệ đến nay.
Còn tồn tại nhiều nút thắt, trong khi đây là một trong những yếu tố quan trọng.
Để tạo tính kết nối, cập nhật, thu hẹp khoảng cách giữa lý thuyết và ứng dụng thực tiễn.
Đưa công nghệ tới gần hơn với những người trực tiếp tham gia sản xuất.
Bên cạnh những cái lợi ích mà GIS mang lại đối với hoạt động nghiên cứu này.
Hoạt động sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Vậy thì đâu là điểm còn vướng mắc trong cái việc áp dụng công nghệ này trong thực tiễn ạ?
Câu hỏi này rất hay, là bởi vì đối với mình thì dạy GIS từ khi năm 19.
Đến bây giờ thì rất nhiều kỳ vọng để đưa GIS vào trong thực tiễn của Việt Nam.
Thế nhưng mà thực tiễn thì cho thấy rằng là có rất là nhiều trở ngại.
Ví dụ như là về cơ sở dữ liệu.
Thì ở Việt Nam chúng ta thì khi mà muốn đưa hệ thống thông tin địa lý vào vận hành.
Thì nó cần phải có 5 cái yếu tố cơ bản về phần cứng, tức là cơ sở hạ tầng ấy.
Rồi phần mềm, rồi cơ sở dữ liệu, rồi về con người.
Thế nhưng mà.
Khi mà chúng ta triển khai xuống địa phương thì tất cả những cái cơ sở hạ tầng này.
Thì phải đầu tư, ví dụ như là phần cứng thì phải thiết kế những cái hệ thống máy bay không người lái.
Rồi các cái hệ thống tưới tự động rồi là vân vân.
Thì tất cả những cái đấy đều cần một cái chi phí nhất định về cơ sở.
Cái thứ hai là về phần mềm thì hiện nay thì thường là chúng ta đang sử dụng những phần mềm của nước ngoài.
Ở Việt Nam chúng ta có một số phần mềm nhỏ lẻ ở những dự án.
Thì nó chưa thành một cái hệ thống.
Thống nhất trên toàn quốc.
Cho nên khi đưa xuống sử dụng ở các địa phương thì nó cũng rất là khó khăn.
Thế còn về con người thì cần phải có một cái chất lượng.
Đội ngũ nhân lực mà có những kỹ năng để có thể áp dụng được những công nghệ số vào trong từng khâu của sản xuất ấy.
Thì nó cũng là những cái khó khăn đối với lại các địa phương. Đó.
Vì vậy cho nên mà để mà khắc phục được những khó khăn này thì đầu tiên chúng ta phải có một cái nguồn vốn về tài chính.
Để đầu tư về mặt cơ sở hạ tầng.
Về mặt con người.
Về mặt phần mềm.
Tất cả mọi thứ đồng bộ thì lúc đó một cái quy trình hệ thống thông tin địa lý sẽ được hoàn chỉnh.
Mặc dù chúng ta nói rằng là công nghệ số, chuyển đổi số.
Kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Tuy nhiên, vấn đề đưa cái mà ứng dụng công nghệ số, đặc biệt trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Hay như lĩnh vực tài nguyên môi trường thì không chỉ là chúng ta chỉ nói bằng máy móc.
Từ trước nay cũng rất nhiều hội thảo.
Không phải là các hội thảo của các doanh nghiệp, kể cả các cơ quan bộ ngành tổ chức nhiều hội thảo lớn.
Nhưng mà cái sự tiếp cận của.
Người trực tiếp để gắn với ruộng đồng, với bà con nông dân, gắn với lĩnh vực đất đai tài nguyên môi trường.
Thì vẫn còn đang hạn chế nhất định.
Chính vì vậy, để một tính đồng bộ, để có chi tiết thì tôi nghĩ rằng là.
Từ các nhà khoa học và các trường đại học, các viện nghiên cứu, xong rồi bà con nông dân.
Và triển khai vào thực tế và tổ chức tập huấn tại thực tế đó.
Nhưng mà song hành của cái vấn đề này thì cần phải các doanh nghiệp cũng như cơ quan quản lý đi cùng.
Thì nó sẽ như chúng ta đang nói là nhà nước, nhà quản lý, nhà khoa học.
Và người nông dân.
Thì cái vòng một khép kín như vậy sẽ tính đồng bộ để hiệu quả hơn.
Nó sẽ thu hẹp khoảng cách giữa khoa học công nghệ, giữa người bà con nông dân.
Và giữa ứng dụng vào thực tiễn sản xuất.
Ứng dụng khoa học công nghệ là hoạt động mang tính kế thừa, sáng tạo và phát triển.
Để hoạt động này thực sự mang ý nghĩa thiết thực và hiệu quả.
Xác định công tác đào tạo nguồn nhân lực làm trọng tâm là hướng đi đúng đắn.
Thưa quý vị, đi từ công tác nghiên cứu và phát triển công nghệ.
Rõ ràng thì cũng không thể phủ nhận được những thế mạnh của công nghệ GIS.
Việc tổng hợp thông tin dữ liệu một cách chính xác về địa mạo, tính chất đất.
Hay là chu trình sinh trưởng của cây trồng.
Đó đều là những tính năng mang lại rất nhiều lợi ích thiết thực.
Trong hoạt động quản lý và sản xuất nông nghiệp.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị hãy cùng phóng viên của Nhịp Sống Số.
Tìm hiểu về quá trình ứng dụng GIS vào hoạt động quản lý vùng nguyên liệu.
Tại công ty mía đường Lam Sơn.
Hiện nay, việc xây dựng các vùng nông nghiệp công nghệ cao đang là xu hướng và là giải pháp.
Để tạo ra nhiều đột phá, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Nắm bắt xu thế phát triển của nền nông nghiệp 4.0, công ty mía đường Lam Sơn đẩy mạnh việc triển khai chiến lược.
Về chuyển đổi mô hình hoạt động dựa trên công nghệ số.
Trong đó chú trọng chuyển đổi quy trình sản xuất, chuẩn hóa quy trình.
Theo lối tự động hóa ngay từ khâu quản lý chất lượng vùng nguyên liệu cây trồng.
Trong quá trình xây dựng và phát triển thì công ty luôn xác định ứng dụng khoa học công nghệ.
Là một trong những vấn đề để nâng cao được hiệu quả sản xuất.
Và nâng cao được cái tính bền vững lâu dài cho cả nông dân và cho cả công ty.
Đối với khoa học công nghệ thì công ty cổ phần Mía đường Lam Sơn cũng đã áp dụng cho cả sản xuất nông nghiệp.
Từ quy trình thâm canh mía, ứng dụng các loại giống mới.
Áp dụng cơ giới hóa đồng bộ.
Quản lý hơn 10.000 hecta trồng mía của nhà máy, cộng với hàng ngàn hecta đơn lẻ.
Của các hộ dân hợp tác xây dựng vùng nguyên liệu cùng nhà máy nằm rải rác khắp các tỉnh thành xung quanh.
Khiến cho công tác quản lý đất đai, chất lượng cây mía đầu vào còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với ứng dụng GIS, vấn đề được giải quyết chỉ thông qua vài thao tác nhỏ ở trên máy tính.
Trong cái hệ thống GIS của mình đây hiện tại đang quản lý về chi tiết về diện tích.
Cũng như quy trình chăm sóc vòng đời của cây mía từ lúc làm đất trồng mới.
Chăm sóc và thu hoạch vận chuyển về nhà máy để sản xuất và chế biến.
Đây là bản đồ các thửa mía của vùng mía đường Lam Sơn.
Mỗi thửa mía là cán bộ địa bàn họ sẽ vẽ tọa độ, tích tọa độ ở đây để tính được diện tích của thửa mía.
Sau khi cán bộ địa bàn được phê duyệt cái thửa mía đấy rồi.
Thì hệ thống nó sẽ map được cái tọa độ của cái thửa đó ở trên bản đồ.
Sẽ biết được là.
Cái thửa này là hộ nông dân trồng giống gì để đưa ra một cái quy trình chăm sóc cho cái giống mía đó ở trên cái đất đó.
Trước đây khi mà chưa quản lý cái vùng nguyên liệu bằng cái quản lý chuyển đổi số.
Thì cho thấy rằng là cái năng suất, chất lượng là rất là thấp.
Thứ hai nữa là quản lý vùng nguyên liệu nó cũng chưa được chặt chẽ.
Thứ ba nữa là chúng ta thực hiện như vậy thì tốn rất nhiều các khoản chi phí.
Đặc biệt là nhân sự và cái chi phí nhân công.
Hiện nay chúng tôi quản lý vùng nguyên liệu là với cái đội ngũ cán bộ nguyên liệu trước đây.
Có cả trăm cán bộ, nhưng mà đến nay thì chúng tôi cũng chỉ sử dụng có khoảng 20 đến 30 cán bộ.
Quản lý 10.000 hecta mía.
Sau khi mà áp dụng công nghệ, khoa học công nghệ và chuyển đổi số thì cho thấy là cái hiệu quả.
Nó đã được nâng lên đáng kể và công tác quản lý vùng nguyên liệu mía đường Lam Sơn.
Nó đang là một cái hướng rất là tốt, quản lý chặt chẽ và phát triển.
Nó rất là bền vững.
Cho nên là gặp những khó khăn hay thuận lợi thì công ty cổ phần mía đường Lam Sơn.
Và bà con nông dân vẫn đứng vững và phát triển một cách nó đồng bộ, nó toàn diện.
Kính thưa quý vị, ứng dụng hệ thống thông tin địa lý GIS được phát triển như là một giải pháp.
Cập nhật trong việc xây dựng dữ liệu và từ cơ sở đó thì cũng có thể đưa ra được những dự báo.
Và mô phỏng về tình trạng biến động thổ nhưỡng và khí hậu.
Rõ ràng có thể thấy được việc ứng dụng công nghệ GIS đã làm thay đổi cách thức.
Nghiên cứu quản lý trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp theo một hướng hiện đại hóa.
Tối ưu hóa và hiệu quả hơn rất nhiều so với những phương pháp truyền thống trước đây.
Tại các nông trường hiện nay, ứng dụng GIS đã đi sâu vào hoạt động sản xuất.
Hướng tới một nền nông nghiệp tập trung, hiện đại hóa nhằm đưa nông sản Việt Nam.
Vào những thị trường khó tính ở trên thế giới.
Hiện nay đối với Việt Nam chúng ta là chính phủ đã có một cái thúc đẩy.
Một chính phủ số, một nền kinh tế số, xã hội số và công dân số.
Thì ngành lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn không nằm ngoài cái xu thế đó.
Và ngành nông nghiệp phát triển nông thôn thì gắn với công tác chuyển đổi số.
Đó đặc biệt là ứng dụng GIS, hệ thống thông tin địa lý.
Trong các lĩnh vực khác nhau của lĩnh vực nông nghiệp này.
Đặc biệt trong vấn đề sản xuất nông nghiệp.
Nhưng chúng tôi dùng các cái máy bay UAV, máy bay không người lái, ảnh.
Để chúng tôi quan sát biến động đất nông nghiệp.
Quan sát cái chuỗi sản xuất nông nghiệp ở trên bề mặt mặt đất.
Đặc biệt là vấn đề quan sát kỹ cả vấn đề lập bản đồ cho các khu vực sâu bệnh hại.
Để từ đó đưa ra các giải pháp phù hợp.
Không thể phủ nhận những lợi ích mà GIS mang lại cho hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Thách thức từ việc nâng cao giá trị nông sản phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế.
Tối ưu hóa chi phí sản xuất, tận dụng hiệu quả nguồn nhân lực.
Và hướng tới xây dựng nền nông nghiệp công nghệ cao phát triển bền vững.
Đã xác định rõ tiềm năng ứng dụng của GIS trong định hướng sản xuất nông nghiệp.
Sẽ càng được mở rộng và chứng minh được tính hiệu quả.
Trở thành một công cụ hỗ trợ ra quyết định đối với các chuyên gia quy hoạch và nhà quản lý.
Đến đây thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào 20 giờ 35 phút thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.